Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh nên nhiệt độ của các huyện của tỉnh Lào Cai đồng loạt giảm sâu.
Riêng tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm xuống mức rét hại chỉ còn 8,1 độ C.
Đây là nhiệt độ thấp nhất trong những ngày gần đây tại Sapa.
Theo đài khí tượng thủy văn Lào Cai, đợt không khí lạnh lần này khá bất ngờ bởi trước đó nhiệt độ tại Lào Cai đang ở mức cao.
Không khí lạnh kèm theo mưa rào và rông khiến nền nhiệt độ đồng loạt giảm mạnh.
Cụ thể trong sáng nay nhiệt độ đo được tại các vùng thấp như thành phố Lào Cai, huyện Bảo Yên còn 17 độ C.
Vùng núi cao như Bắc Hà còn 11 độ C, huyện Sapa vẫn rét nhất chỉ với 8,1 độ C.
Đặc biệt do khí hậu giao mùa nên những ngày gần đây trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục xuất hiện rông lốc và mưa đá.
Gây thiệt hại về hoa màu và nhà cửa của người dân.
Trước tình hình đó, tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân chủ động phòng chống rét cho người và gia súc.
Tăng cường dự trữ thức ăn, không chăn thả ra súc những ngày nhiệt độ thấp.
Nhanh chóng khắc phục thiệt hại do mưa đá và rông lốc gây ra, giúp người dân ổn định đời sống.